Thời gian gần đây, tại địa bàn xã Quỳnh Văn, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An, người dân liên tục phát hiện nhiều xác lợn chết bị vứt trên các tuyến kênh mương, gây ô nhiễm môi trường, tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Theo đó, từ khoảng cuối tháng 3 cho đến nay, trên địa bàn xã Quỳnh Văn xuất hiện xác 8 con lợn chết bị vứt ra môi trường.
Tại khu vực hệ thống kênh dẫn nước vực mấu, phát hiện hai xác lợn chết có trọng lượng khoảng từ 50 đến 80 kg đang trong quá trình phân hủy.
Trước đó nhiều xác lợn chết khác cũng đã xuất hiện trong khu vực, mùi hôi thối nồng nặc từ xác lợn ứ đọng tại cống tiêu khiến người dân vô cùng bức xúc.
Cán bộ thú y xã nhận được tin báo của người dân và đã đến kiểm tra, xử lý hóa chất và tiến hành chôn lấp.
Theo đánh giá của cơ quan chức năng, lợn chất bệnh nếu không được xử lý mà vứt thẳng ra môi trường sẽ tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh rất lớn.
Trước tình trạng này, chính quyền địa phương đã tiến hành kiểm tra và sẽ có biện pháp xử lý nghiêm đối với những trường hợp vi phạm.